Ngày 26 tháng 10 tại nhà văn hóa xã Đắc Rơ Nga, huyện Đắc Tô, Tòa nhân dân huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum.
Đã mở phiên tòa lưu động xét xử công khai vụ án hình sự sơ thẩm đối với bị cáo Trần Văn Chiến cùng đồng phạm.
Về tội vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Theo cáo trạng của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tại tòa, từ ngày 14 tháng 2 đến ngày 29 tháng 2 năm 2020.
Bị cáo Trần Văn Chiến và Vũ Minh Tuân cùng 14 đối tượng khác đã tổ chức hai đợt khai thác gỗ trái phép.
Tại tiểu khu 277 thuộc lâm phần của công ty lâm nghiệp Đắc Tô.
Đến khoảng 2 giờ 20 phút ngày 29 tháng 2, trên đường vận chuyển gỗ đã bị tổ tuần tra của lâm trường Đắc Tô phát hiện và bắt giữ.
Tòa án nhân dân huyện Đắc Tô đã tuyên phạt bị cáo Trần Văn Chiến với mức án cao nhất là 9 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị phạt từ 3 đến 8 năm tù giam.